Hà Nội quyết tâm đưa ra lộ trình hành động và xác định thời gian là 10 năm.
Để hạn chế dần.
Và tiến tới cấm phương tiện xe máy phải bảo đảm các điều kiện như bảo đảm nhu cầu đi lại của người dân là tối ưu.
Tức là phải có các phương tiện vận tải hành khách công cộng, vận tải bổ sung tương ứng.
Vì cái ý tưởng gọi là cấm xe máy thì nó có từ lâu rồi.
Thế nhưng vấn đề đặt ra như này này, cái chủ trương này của Hà Nội Thành ủy đã nêu ra trong cuộc họp vừa rồi.
Thì thấy rằng cũng thấy hợp lý nhưng mà chưa là thấy rõ là cấm ở đâu.
Chỉ nói cấm nội đô, nội đô từ đâu đâu gọi là nội đô, bây giờ ai xác định nội đô bây giờ ở đâu nào?
Trước nội đô cũ thì có rồi, nội đô mới này, thành phố mới mà, thì bây giờ nội đô ở đâu là một.
Thế là cấm ở đâu là một, cấm trong phạm vi nào và cấm trong thời gian nào.
Theo quy hoạch, đến năm 2025, Hà Nội sẽ cơ bản đầu tư được hạ tầng khung.
Gồm các tuyến đường vành đai 1, 2, 3, 4, 5, các tuyến xuyên tâm, phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Vận tải lớn là 8 tuyến đường sắt đô thị. Đề án cũng xác định 4 nguyên tắc chính.
Trong đó các giải pháp đưa ra không nhằm hạn chế việc sở hữu phương tiện cá nhân.
Và chỉ hạn chế việc gia tăng phương tiện tham gia giao thông tại khu vực hạ tầng giao thông chưa bảo đảm.
Chứ không phải cấm nhân dân mua xe. Cái tập trung số 1 mà theo tôi ấy, là phải làm sao vẫn phải đảm bảo cung cấp dẫn đầu. Khi mà anh cung cấp dẫn đầu, anh cấm, anh hạn chế tuyến đường cho xe máy đi rất thuận tiện, hay xe ô tô cá nhân rất thuận tiện. Thế có anh rồi sao không đi? Và nếu mà.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thì đến năm 2020, phương tiện vận tải hành khách công cộng phải đáp ứng 20% nhu cầu của người dân.
Đến năm 2025 thì phải đáp ứng 35 đến 40% nhu cầu đi lại của người dân.
cho những người dân
Trong phát triển giao thông đô thị bền vững.
Bởi giao thông đô thị bền vững chính là một hệ thống giao thông đồng bộ.
Có cơ cấu sử dụng phương tiện hợp lý.
Trong đó, tập trung phát triển giao thông công cộng, hiện đại, văn minh.
Có khả năng đáp ứng nhu cầu đi lại của mọi người dân.
Đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Đinh Thị Thanh Bình.
Trưởng Bộ môn Quy hoạch và Quản lý Giao thông Vận tải, Trường Đại học Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước tiên xin được cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian tham gia.
Chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa tiến sĩ, bà đánh giá như thế nào về lộ trình hạn chế xe máy?
Phương tiện cá nhân tại Hà Nội vào năm 2000.
Theo tôi được biết thì hiện nay tại Hà Nội chưa có một cái phương án cụ thể nào.
Chưa có một lộ trình cụ thể nào cả để nói về hạn chế xe máy.
cũng như hạn chế phương tiện cá nhân đến năm hai nghìn hai mươi năm
Hiện nay thì từ năm 2012 chúng ta mới có một cái gọi là đề án.
Hạn chế phương tiện, hạn chế.
Lưu thông phương tiện cơ giới cá nhân tại 5 đô thị trực thuộc Trung ương.
Như tiến sĩ vừa trao đổi thì chắc chắn Hà Nội sẽ phải thực hiện hạn chế xe máy.
Vậy thì tiến sĩ có lo lắng khi mà các công trình phục vụ vận tải công cộng.
Khối lượng lớn đều đang chậm tiến độ.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị chúng ta rất là đặc thù xe máy.
Là một cái phương tiện vận tải đi lại của người dân rất là phổ biến.
Không chỉ phục vụ cho người ta đi lại, đi làm, đón con đi học.
Mà còn phục vụ cho cái hậu cần đô thị.
Vậy thì chắc chắn là chúng ta phải có một cái lộ trình hạn chế.
Để nó phù hợp với cái hoàn cảnh của Việt Nam.
Nếu chúng ta phát triển được vận tải công cộng.
Khối lượng lớn cùng với hệ thống vận tải công cộng hỗ trợ khác như xe buýt.
Rồi các loại phương thức khác phối hợp lẫn nhau.
Thì lúc đó chúng ta mới tính được cái bài toán là chúng ta hạn chế như thế nào.
Thu hẹp cái thị phần của xe máy đến đâu.
Hoặc là những xe ô tô cá nhân đến đâu.
Vâng, như vậy thì tới đây Hà Nội sẽ cấm xe máy trong phạm vi hẹp.
Điều này thì liệu có hiệu quả hay không thưa tiến sĩ?
Thời điểm hiện nay và đến trước năm 2025.
Tức là 10 năm nữa, tôi cho rằng là việc mà cấm hoàn toàn là không thể.
Bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến đời sống của đô thị rất nhiều.
Và chúng ta sẽ có một cái lộ trình hạn chế dần dần, thu hẹp dần dần.
Tức là chúng ta phát triển được cái phần mà năng lực cung.
Của hệ thống vận tải công cộng thay thế đến đâu.
Thì chúng ta sẽ hạn chế nó đến đó.
Và chúng ta sẽ dần dần dần là chúng ta sẽ thu hẹp lại.
Cái thị phần của các phương thức cơ giới cá nhân khác.
Để cho phương thức công cộng phát triển.
Thì chắc chắn là trong một phạm vi hẹp thì nói đến bài toán hiệu quả.
Là không hiểu mang lại hiệu quả lớn.
Nhưng tôi cho rằng là vẫn, tức là chúng ta cũng cần để một cái hạn chế dần dần.
Tức là ví dụ như mang tính thí điểm để chúng ta rút ra các bài học.
Cũng như là để rút ra kinh nghiệm để chúng ta triển khai cho những cái quy mô lớn hơn.
Cũng như là để cho người dân chúng ta làm quen dần với lại các giải pháp hạn chế.
Thưa tiến sĩ, tiến sĩ có hiến kế gì để giúp cho giao thông Hà Nội?
Và thành phố Hồ Chí Minh có thể hạn chế được xe máy và phương tiện cá nhân hay không ạ?
Nếu tính trung bình là một dự án vận tải cao tốc đường sắt đô thị.
Mất khoảng 9, 8, 9, 10 năm.
Thì đến năm 2025 thì chúng ta có thể kỳ vọng chúng ta.
Ngoài hai cái tuyến đường sắt đô thị là số 2, số 3 sắp tới.
Thì chúng ta có thể kỳ vọng là thêm được vài ba tuyến nữa.
Ví dụ như là tuyến số 1 Yên Viên Ngọc Hồi.
Tuyến số 2 là Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo.
Tuyến số 5 là Láng Hòa Lạc là những tuyến trọng yếu, đúng không ạ?
Còn ngoài ra thì có một số những tuyến vành đai, ví dụ tuyến số 4.
Hoặc là những cái tuyến các hướng khác.
Nhưng tôi cho rằng là đến 2025, với cái tốc độ mà chúng ta cố gắng phát triển.
Hệ thống vận tải công cộng như thế này thì cái hệ thống khối lượng lớn chúng ta.
Cũng đã bao phủ được một số hầu hết các trục, các hành lang lớn.
Về vận tải ở trong thành phố.
Vậy thì còn một số cái trục khác thì chưa có vận tải công cộng khối lượng lớn.
Chúng ta có thể tính đến bài toán là dùng xe buýt thay thế.
Có một cái biện pháp để dành một cái làn dành riêng để chạy xe buýt ở trong.
Trên các trục chính với tần suất cao, dùng xe 80 chỗ.
Tôi cho rằng là cái năng lực vận tải của xe buýt trên các trục lớn.
Sẽ tăng đáng kể và có thể đáp ứng được đến.
Hiện nay nó trên các trục lớn thì xe buýt có thể vận tải đến khoảng 20.
Của cái lưu lượng hành khách trên các trục lớn.
nhưng nếu chúng ta cho dành đường dành riêng thì nó có thể lên đến bốn mươi
Được 40% trên các trục lớn.
bốn mươi trên các trục lớn đồng nghĩa với việc xe buýt có thể đáp ứng được
Khoảng 20% nhu cầu.
Vậy thì đấy là một cái giải pháp là trên các trục mà chưa có vận tải.
Khối lượng lớn chúng ta có thể chạy xe buýt thường trên đường dành riêng.
Với tần suất cao.
Những cái vịnh dừng đỗ hiện nay chúng ta là vịnh dừng đỗ đơn.
Chúng ta có thể mở rộng ra thành lúa đỗ đôi.
Để cho tăng năng lực đón trả khách ở các vịnh.
Để tăng được năng lực cung của xe buýt lên.
Thì bên cạnh đó chúng ta sẽ phải tính đến bài toán kết nối vận tải công cộng, đúng không ạ?
Xe buýt kết nối với đường sắt đô thị, kết nối với lại cái BRT.
Và làm sao cho một cái vấn đề quan trọng nhất.
Là cũng do cái đặc thù của sử dụng đất ở chúng ta.
Là cái ngõ ngách rất nhiều.
Tức là những đường nhỏ chỉ có vừa xe máy đi vừa xe đạp đi thôi.
Xe ô tô không vào được.
Thì mà lại rất xa, ví dụ hàng cây số mới ra.
Đến đường mà có xe buýt.
Thì người dân bây giờ bảo là ông không được đi xe máy nữa.
Thì người ta sẽ đi bộ cả cây số mới ra được xe buýt.
Thì lúc đó làm sao chúng ta phải tính đến bài toán là.
Kết nối thế nào từ những điểm dân cư.
Mà chỉ mà sát xa như thế đến các đường trục.
Đến các điểm nhà ga đường sắt đô thị.
Thì đấy bài toán là gì ạ?
Đấy là bài toán là bãi đỗ Park and Ride.
Là bài toán cho người dân.
Người ta đi các phương tiện cá nhân nhỏ.
Đến đấy người ta gửi xe với chi phí rất thấp.
Hoặc là hầu như không có chi phí.
Và người ta đi bằng các sử dụng phương tiện công cộng khác.
Vậy thì đấy là một bài toán là chúng ta phải phát triển.
Cả cái hệ thống bãi đỗ Park and Ride đấy. Trên.
Trên các những cái vị trí trọng yếu.
Và những điểm trung chuyển.
Và những thu gom hành khách.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian.
Tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Với chủ trương cấm lưu hành xe máy.
Hiện nay Hà Nội đang rất cần.
Những kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Phần còn lại của chương trình Kinh tế và Dự báo.
Ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu.
Cách làm của Quảng Châu, Trung Quốc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
những năm một nghìn chín trăm tám mươi
Kinh tế Quảng Châu phát triển vượt bậc.
Và mức sống người dân được cải thiện đáng kể.
Xe máy dần trở nên phổ biến.
Số lượng xe máy trong nội đô Quảng Châu.
là 8.892 chiếc.
Xe máy vượt mốc 400.000 chiếc.
Xe máy cùng xe buýt trở thành hai loại phương tiện di chuyển chính.
Của thành phố Quảng Châu.
Với dân số 5 triệu người.
Số lượng lớn xe máy đã gây ô nhiễm tiếng ồn.
Và ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Ngoài ra, tai nạn liên quan đến xe máy.
Cũng chiếm tỷ lệ cao.
Xe máy là nguyên nhân hàng đầu gây chết người ở Quảng Châu.
Xe máy gây náo loạn giao thông.
Khiến tình trạng ùn tắc thường xuyên xảy ra.
tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi
Sở Cảnh sát Quảng Châu thông báo cấm xe máy.
Không đăng ký từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối.
Ở 8 quận nội thành.
Mỗi tháng chỉ được cấp phép mới 500 xe máy.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Không được phép cấp mới xe máy ở Quảng Châu.
Tháng 6 năm 1996.
Chính quyền thành phố ban hành kế hoạch phát triển 5 năm.
Bao gồm đồng bộ hạ tầng.
Phát triển giao thông công cộng.
Hạn chế xe máy lưu thông trên đường.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tất cả xe máy nào không có đăng ký.
Sẽ bị cấm hoạt động ở Quảng Châu.
Tháng 1 năm 2002.
Tất cả xe máy hoạt động trên 15 năm sẽ bị tịch thu.
Sau 10 năm thực hiện lệnh cấm xe máy từ năm 1997.
Quảng Châu đã hoàn toàn thay ra đổi thịt.
Các phương tiện công cộng như xe buýt.
Tàu điện ngầm.
Đáp ứng được nhu cầu của 15 triệu dân thành phố.
Từ năm 2007.
Quảng Châu sạch bóng xe máy.
Ngoài ra, theo tính toán của Ủy ban Môi trường Quảng Châu.
Lệnh cấm xe máy giúp giảm 24.000 tấn CO.
ba trăm linh tấn no hai
Và 300 tấn chất hạt thải ra không khí mỗi năm.
Jakarta là nơi nổi tiếng.
Với mật độ xe máy dày đặc.
Và tỷ lệ tử vong cao do tai nạn xe máy.
tính đến năm hai nghìn mười ba
Xe máy chiếm một lượng lớn.
Trong tổng phương tiện giao thông cá nhân ở Indonesia.
Khoảng 76,4 triệu xe.
Trong đó có khoảng 26,4 triệu xe.
Ở thủ đô Jakarta.
Những người lái xe máy ở thành phố này.
Nổi tiếng với việc lái ẩu.
Các khiếu nại của người dân.
Và những người thi hành pháp luật.
Về những người đi xe máy ngược chiều.
Vượt đèn đỏ hay lạng lách bừa bãi.
Là khá phổ biến.
Trước tình hình trên, tháng 11 năm 2014.
Jakarta đã công bố chính sách cấm xe máy.
Tại một số tuyến đường chính ở thủ đô.
Với chính sách này, thành phố hy vọng.
Sẽ khuyến khích người đi xe máy.
Sử dụng các phương tiện công cộng.
và bắt đầu từ tháng hai năm hai nghìn mười năm
Sau một tháng thử nghiệm.
Jakarta đã áp dụng lệnh cấm xe máy.
Tuy nhiên, lệnh cấm chỉ áp dụng.
Ở một số khu vực và tuyến đường.
Ở trung tâm thành phố.
Những nơi có hệ thống giao thông công cộng hiệu quả.
Mặc dù lệnh cấm được dựa trên luật pháp hiện hành.
Nhưng Jakarta vẫn phải đưa ra một điều luật mới.
Cho phép phạt những người vi phạm lệnh cấm.
Trong một tháng thử nghiệm.
Xe máy bị bắt chỉ bị cảnh cáo.
Nhưng khi lệnh cấm có hiệu lực pháp lý.
Những người vi phạm đều bị phạt tiền.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Bài học của các quốc gia với chủ trương.
Thực hiện cấm xe máy cho thấy.
Để hạn chế và tiến tới cấm xe máy.
Trong nội đô, trước hết cần phải.
Ưu tiên đầu tư mạnh mẽ hạ tầng.
Một cách đồng bộ với việc xây dựng.
Các tuyến tàu điện ngầm và xe buýt.
Có như vậy, chủ trương hạn chế xe máy.
Tại Hà Nội, trong đó đến năm hai nghìn.
Dừng hoạt động xe máy cá nhân.
Trong nội đô mới trở thành hiện thực.
Chứ không phải lời nói suông.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Của truyền hình nhân dân đến đây là kết thúc.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email kinhtevàdựbáo.